Trong phiên chất vấn chiều qua và sáng hôm nay, nhiều vấn đề lớn đã được Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trả lời trước Quốc hội và cử tri liên quan đến việc quy hoạch khu du lịch Sơn Trà Đà Nẵng.
Việc sai sót trong cập nhật các ca khúc trên website của Cục Nghệ thuật biểu diễn, những vấn đề nhức nhối trong lễ hội truyền thống. Đây cũng là mối quan tâm đặc biệt mà rất nhiều cử tri theo dõi sát sao.
Lần đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội, Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện thẳng thắn đề cập và nhận trách nhiệm những sự việc ồn ào dư luận gần đây tại Cục Nghệ thuật biểu diễn và Tổng cục Du lịch. Điều này được các cử tri ghi nhận và đánh giá cao.

tuy nhiên đối với những nơi xa có những phong tục tập quán đặc thù thì vẫn chưa làm được
Các cử tri cũng nhận định, sau phiên chất vấn, ngành văn hóa cần thẳng thắn tìm ra những giải pháp thiết thực nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trong việc tổ chức lễ hội, rà soát, sớm sửa đổi các quy định về việc quản lý các tác phẩm và cấp phép biểu diễn.
Nghệ thuật, nâng cao năng lực, trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, đánh giá hiệu quả hoạt động của hệ thống tiết chế văn hóa thể thao, đánh giá hiệu quả hoạt động của hệ thống thiết chế văn hóa thể thao, phát triển ngành văn hóa, thể thao du lịch xứng với mong đợi của cử tri cả nước.